Thưa quý vị, để giải quyết vấn nạn ùn tắc giao thông, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa ra kế hoạch thực hiện cấm xe máy tại các quận nội thành sau năm 2025, sớm hơn 5 năm so với kế hoạch từng được đưa ra trước đó.
Vâng, ngay lập tức thì kế hoạch này đã nhận được sự chú ý đặc biệt của người dân thủ đô với đô thị hơn 5,6 triệu dân đang sử dụng xe máy.
Và câu hỏi được rất nhiều người đặt ra trong thời điểm hiện tại đó là phương tiện gì sẽ thay thế được 5,6 triệu xe máy hiện hành sau năm 2025?
Đây không phải là lần đầu tiên những mục tiêu, những hạn mức về thời gian được đưa ra để rồi lại bị phá vỡ ở Hà Nội.
Năm 2017, Hà Nội cũng từng đặt ra mục tiêu hạn chế xe máy sau năm 2030 với cuộc khảo sát mang lại nhiều tính giải trí cho dư luận lúc bấy giờ.
Với kết quả lên tới 90% người đồng tình với đề xuất cấm xe máy trong nội đô.
4 năm sau, tức là năm nay, 2021, Hà Nội lại tiếp tục đặt ra mục tiêu hạn chế xe máy.
Nhưng với một kế hoạch mang nhiều tính táo bạo hơn trước, đó là sau 2025, tức là sớm hơn cả mục tiêu trước đây.
Và lần này thì không biết sẽ có một kết quả khảo sát nào nữa hay không.
Thế nhưng đây chính là cảm nhận của người dân khi được hỏi về đề xuất này. Ngõ nhỏ bây giờ ở Hà Nội bây giờ ô tô thì không đi vào được, cho nên là người dân người ta thường xuyên đi bằng cái phương tiện bằng di chuyển xe máy. Tình hình hiện nay thì là rất là khó khăn. Đấy, bởi vì người ta dân người ta sinh sống ở đây kiếm ăn thì không có tiền để mà mua được xe máy, ô tô. Thì cá nhân mình đi lại nhiều nên là xe máy, cái phương tiện cấm xe máy thì theo thì không khả thi. Rất là khó bởi vì phương tiện xe máy bây giờ nó là thông dụng của người dân, thì đi lại nó rất là tiện, nếu mà cấm thì rất là khó. Không đồng tình, đó là suy nghĩ chung của rất nhiều người dân khi được chúng tôi hỏi về vấn đề này.
Nếu vận tải công cộng có cán đích 30% sớm 5 năm đi chăng nữa, thì 70% nhu cầu còn lại sẽ phụ thuộc vào loại hình phương tiện nào, ô tô, xe đạp hay những đôi chân sẽ gánh trọng trách này.